Thưa quý vị và các bạn.
Đại dịch Covid-19 đã và đang càn quét qua nhiều quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
Cùng với việc triển khai quyết liệt các giải pháp ngăn chặn đại dịch.
Nhiều nước cũng chú trọng tiến hành đồng bộ các giải pháp phòng chống thách thức an ninh phi truyền thống.
Coi đây là yêu cầu cấp thiết trong chiến lược an ninh quốc gia.
Trước hết, cần có cách tiếp cận đúng đắn, khoa học về thách thức an ninh phi truyền thống.
Hiện nay mặc dù còn có những nhận thức khác nhau về vấn đề này.
Nhưng về cơ bản, các quốc gia trên thế giới đều thống nhất với quan niệm của Liên Hợp Quốc.
Đó là thách thức an ninh phi truyền thống bao gồm bốn vấn đề cơ bản.
Môi trường suy thoái, biến đổi khí hậu, dịch bệnh và khủng bố quốc tế.
An ninh phi truyền thống không phải là an ninh quân sự.
Mà là an ninh tổng hợp bao gồm các mối đe dọa đến an ninh con người và xã hội.
Một cách toàn diện cả về chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội, quốc phòng, an ninh và môi trường sinh thái.
Nói cách khác, an ninh phi truyền thống là những vấn đề phi.

Ảnh hưởng lớn không chỉ đe dọa sự tồn tại phát triển của con người và xã hội.
Trong phạm vi một hoặc một số quốc gia.
Mà còn đe dọa sự tồn tại phát triển chung của toàn thể nhân loại.
Đầu tháng 12 năm 2019, đại dịch Covid-19, hiểm họa toàn cầu khởi phát.
Từ thành phố Vũ Hán, Hồ Bắc Trung Quốc.
Dịch bệnh viêm phổi cấp do virus corona chủng mới.
Sars cov hai gây ra đã làm thế giới trao đảo bởi tính chất nguy hiểm.
Và tốc độ lây lan siêu nhanh của nó.
Nếu chỉ tính từ ngày 24 tháng 8 năm 2020, khi dịch Covid-19 lan ra trên 220 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ với hơn 23 triệu người mắc bệnh, làm hơn 800.000 người tử vong.
Thì chỉ sau 2 tháng, dịch Covid-19 đã gây ra số ca nhiễm tăng lên hơn 40 triệu người.
Và làm hơn 1,1 triệu người tử vong.
Trong một bài viết đăng trên tạp chí Quốc phòng Toàn dân có tiêu đề.
Thách thức an ninh phi truyền thống nhìn từ đại dịch covid mười chín.
Tác giả Minh Đức đã nhận xét về những thiệt hại nặng nề do đại dịch này gây ra.
Đối với mọi lĩnh vực, nhất là kinh tế, chính trị, xã hội, đối ngoại, an ninh.
Của các quốc gia và thế giới.
Về kinh tế thương mại, theo kết quả điều tra của nhiều tổ chức.
Đại dịch làm kinh tế thế giới thiệt hại ước khoảng hơn.
Tỷ usd do sản xuất bị đình trệ, năng suất lao động giảm.
Chuỗi cung ứng toàn cầu bị gián đoạn.
Các lĩnh vực đầu tư, thương mại, hàng không, du lịch và dịch vụ.
Vốn được coi là động lực quan trọng của nền kinh tế thế giới, bị sụt giảm nghiêm trọng.
Theo Hiệp hội Vận tải Hàng không Quốc tế IATA, dự báo doanh thu của ngành.
Trong năm 2020 sụt giảm khoảng 55%, tương đương.
Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD đã hạ dự báo tăng trưởng kinh tế toàn cầu.
Từ mức 3% xuống còn 1,4% và đến cuối năm 2020 là.
Chính phủ một số nước phải đề xuất các gói cứu trợ khẩn cấp.
Để cứu vãn nền kinh tế đang kiệt quệ trong cơn bão Covid-19.
Như Mỹ thông qua gói cứu trợ khủng lên đến 2.200 tỷ đô la Mỹ.
EU là 750 tỷ euro, tương đương 859 tỷ đô la Mỹ, v v.
Tuy nhiên, theo nhiều nhà phân tích, nếu đại dịch chưa được kiểm soát.
Thì những gói cứu trợ sẽ chỉ là muối bỏ bể.
Kinh tế toàn cầu đứng trước nguy cơ suy thoái kỷ lục.
Thậm chí có khả năng vượt cả đại suy thoái ở Mỹ năm một nghìn.
Nhiều nền kinh tế trên thế giới, kể cả các nền kinh tế phát triển.
Đang đứng trước nguy cơ sụp đổ.
Về mặt xã hội, các biện pháp phong tỏa, giãn cách xã hội.
Hạn chế tiếp xúc, đóng cửa biên giới giúp giảm lây nhiễm covid mười chín trong cộng đồng.
Nhưng cũng gây hiệu ứng ngược, làm hàng loạt doanh nghiệp.
Cơ sở sản xuất kinh doanh dịch vụ có thể bị phá sản.
Tỷ lệ người lao động bị mất việc, thất nghiệp tăng cao.
Theo ước tính của Tổ chức Lao động Quốc tế ILO.
Khoảng 1,25 tỷ người lao động trên thế giới.
Bị giảm thu nhập hoặc thất nghiệp do đại dịch.
Tỷ lệ người nghèo, nghèo cùng cực tăng hơn hai lần so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Đây là vấn đề nổi cộm, tác động tiêu cực đến an ninh, trật tự, an toàn xã hội của nhiều quốc gia.
Về mặt chính trị đối ngoại, dịch Covid-19 làm các trung tâm quyền lực bị tổn thất nặng nề.
Nó không chỉ tác động đến tương quan cục diện quan hệ quốc tế.
Mà còn làm cạnh tranh địa chính trị, địa chiến lược trên thế giới ngày càng gay gắt, phức tạp, khó lường.
Do lo ngại dịch Covid-19, hàng loạt sự kiện chính trị, ngoại giao, văn hóa thể thao quốc tế.
Phải lùi thời gian tổ chức, thậm chí bị hủy bỏ.
Tình trạng phân biệt đối xử kỳ thị giữa người dân vùng dịch với người bản địa gia tăng.
Tác động không nhỏ đến quan hệ giữa các quốc gia cũng như nỗ lực hợp tác của các khu vực và quốc tế.
Về lĩnh vực an ninh, nhiều nghiên cứu chỉ ra rằng đại dịch làm gia tăng xung đột ở các khu vực nóng của thế giới.
Mâu thuẫn dân tộc, sắc tộc, tôn giáo ở nhiều nơi trở nên gay gắt hơn.
Nguy cơ sử dụng các tác nhân sinh học trong xung đột, chiến tranh càng trở nên hiện hữu.
Chuyên gia nhiều nước lo ngại nếu dịch covid mười chín càng kéo dài.
Thì tổn thất mà nó gây ra cho các nước và thế giới càng nặng nề, khó lường hết được.
Đại dịch cũng có thể hủy hoại toàn bộ thành quả của nhân loại.
Trong gần một thế kỷ qua.
Trước đại dịch Covid-19, thế giới đã trải qua hàng chục đại dịch nguy hiểm tàn khốc, điển hình như các đại dịch.
Đại dịch Justinian từ năm 541 đến năm 750 sau công nguyên.
Đã cướp đi sinh mạng của khoảng 50 triệu người, chiếm một nửa dân số thế giới lúc bấy giờ.
Lần đầu tiên xảy ra đối với loài người.

Hạch cái chết đen xảy ra vào thế kỷ 14 khiến trên 75 triệu người phải bỏ mạng.
Bệnh đậu mùa thế kỷ 15, 17 làm khoảng 20 triệu người chết.
Chiếm gần 90% số dân bản địa châu Mỹ khi đó.
Đại dịch tả lần đầu tiên được giới y học ghi nhận vào năm 1563 tại Ấn Độ.
Sau đó lan ra thế giới làm hàng chục triệu người tử vong.
Đại dịch cúm Tây Ban Nha năm.

1968, làm khoảng 1 triệu người chết.
Dịch bệnh HIV/AIDS, hội chứng suy giảm miễn dịch được ghi nhận đầu tiên vào năm một nghìn chín.
Có khoảng 75 triệu người nhiễm bệnh, 32 triệu người chết, đến nay vẫn là nỗi ám ảnh của nhân loại.
Gần đây là dịch SARS 2003, dịch cúm H1N1 đầu năm 2004.
Làm hàng trăm triệu người nhiễm bệnh, hàng trăm nghìn người chết.
Còn đại dịch Covid-19 bùng phát, toàn thế giới chung tay đối phó với những nỗ lực rất lớn.
Nhiều nước có nền y học hiện đại sớm giải mã thành công bộ gen virus corona chủng mới.
Từ đó đẩy nhanh tốc độ nghiên cứu, sản xuất vaccine, thuốc đặc trị.
Đến nay, thế giới đã điều trị khỏi cho hơn 31 triệu người nhiễm COVID-19.
Một số nước nghiên cứu thử nghiệm thành công và đang có kế hoạch đưa vaccine phòng chống covid mười chín vào sử dụng.
Mở ra hy vọng sớm kiểm soát được đại dịch nguy hiểm này.
Tuy nhiên, những bí ẩn trong cơ chế lây truyền bệnh, các biến thể của virus corona.
Các loại virus có khả năng gây bệnh truyền nhiễm khác mà các chuyên gia y học thế giới chưa thể nghiên cứu sâu hoặc chưa biết đến.
Tình trạng dịch bệnh COVID-19 tái bùng phát ở nhiều quốc gia.
Nhưng nguy hiểm hơn, thế giới chưa xây dựng được phác đồ điều trị covid mười chín.
Đó là những thách thức không nhỏ tác động đến nỗ lực phòng chống đại dịch trên toàn cầu.
để chuyên môn quốc hội
Quốc tế cho rằng sớm muộn thì đại dịch cũng sẽ được kiểm soát.
Nhưng cho dù được kiểm soát thì Covid 19 đã gióng lên hồi chuông cảnh tỉnh thế giới.
Về tính chất phức tạp, mức độ nguy hiểm của các loại dịch bệnh truyền nhiễm sinh học.
Mối đe dọa an ninh phi truyền thống đáng lo ngại nhất đối với loài người trước kia, hiện nay và sau này.
Bởi lẽ, các mối đe dọa an ninh phi truyền thống như bão, lũ lụt, hạn hán, động đất, kể cả khủng bố.
Chỉ gây thiệt hại nặng nề trong phạm vi một quốc gia hoặc một vùng lãnh thổ ở một thời điểm nhất định.
Còn dịch bệnh truyền nhiễm có thể trở thành mối hiểm họa giết người hàng loạt, đe dọa đến sự sống của cả nhân loại.
Theo kết quả điều tra dịch tễ học, trong thế giới đương đại, số ca nhiễm từ những bệnh truyền nhiễm mới như SARS, HIV.
Virus Ebola và COVID-19 tăng gấp 4 lần so với thế kỷ trước, từ năm.

Dịch bệnh truyền nhiễm bùng phát mỗi năm gần như tăng gấp 3 lần.
Nghịch lý về sự gia tăng dịch bệnh truyền nhiễm trong thế giới văn minh ngày nay do nhiều nguyên nhân.
Nhưng tập trung vào một số nguyên nhân chủ yếu sau.
Một là sự giao lưu quốc tế theo hướng rộng mở và rất thuận lợi trong điều kiện toàn cầu hóa.
Làm gia tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh, khả năng di chuyển tới bất cứ nơi nào trên thế giới trong thời gian ngắn bằng đường hàng không của con người.
Làm cho dịch bệnh có thể lây truyền siêu nhanh ra toàn cầu nếu không được kiểm soát tốt.
Hai là dân số của thế giới tăng nhanh khiến cho nguy cơ lây nhiễm bệnh tăng cao hơn.
Ba là làn sóng người di cư, làn sóng người biểu tình làm gia tăng nguồn lây nhiễm bệnh trong cộng đồng và sẽ rất khó kiểm soát.
Bốn là hiện tượng kháng vaccine cũng làm xuất hiện các virus có độc tố cao hơn, biến thể phức tạp hơn.
Điển hình là virus SARS-CoV-2, được cho là cùng chủng với virus SARS gây đại dịch năm 2003 nhưng đã biến thể nguy hiểm hơn.
Năm là biến đổi khí hậu làm gia tăng số lượng vi sinh vật truyền bệnh và côn trùng đột biến.
Mà muỗi, vật trung gian lây nhiễm virus Zika, là bệnh đầu nhỏ ở trẻ sơ sinh và nhiều biến chứng về bệnh thần kinh là một ví dụ.
Trước hiểm họa mà dịch.
Covid-19 đang hoành hành và các đại dịch khác có thể gây ra cho nhân loại.
Giới chuyên gia cho rằng, cùng với các giải pháp cấp bách để ngăn chặn dịch covid mười chín.
Các nước cần coi trọng các giải pháp cơ bản, lâu dài để đối phó với các thách thức an ninh sinh học nói riêng.
An ninh phi truyền thống nói chung, coi đây là yêu cầu thiết yếu trong chiến lược an ninh của quốc gia.
Từ thực tiễn của cuộc chiến chống đại dịch covid mười chín, các chuyên gia cho rằng.
Để đối phó hiệu quả với các dịch bệnh truyền nhiễm nếu xảy ra.
Rộng hơn là đối phó với thách thức an ninh sinh học, an ninh phi truyền thống.
Cần thực hiện đồng bộ các giải pháp.
Trong đó vấn đề quan trọng hàng đầu là các nước cần chú trọng tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức cộng đồng về mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Từ đó mọi công dân có ý thức về nghĩa vụ và trách nhiệm đối với đất nước.
Chính phủ các nước cần xây dựng các kế hoạch, phương án phòng thủ dân sự.
Và tổ chức luyện tập sẵn sàng đối phó với các tình huống khẩn cấp xảy ra.
Nhất là các mối đe dọa an ninh sinh học, không để bị động, bất ngờ.
Tăng cường khả năng của hệ thống cảnh báo, phát hiện sớm, bảo đảm khi xuất hiện.
Các mối đe dọa và an ninh sinh học, an ninh phi truyền thống.
Có thể cảnh báo kích hoạt triển khai ngay các biện pháp ngăn chặn.
Thậm chí đóng băng nguy cơ.
Tăng cường đầu tư, nâng cao năng lực của ngành y tế quốc gia và quốc tế.
Nhất là đầu tư nhân lực, vật lực, tài chính cho các trung tâm.
Các công ty dược phẩm nghiên cứu, sản xuất vaccine, bổ sung cơ chế.
Chính sách, dự án cần thiết để nâng cao chất lượng hệ thống chăm sóc sức khỏe cộng đồng.
Khả năng dự phòng, dự trữ chiến lược quốc gia.
Khi tình huống đe dọa an ninh sinh học nổ ra, mỗi gia đình, mỗi cơ sở.
Phải là một.
Pháo đài chống dịch, thực hiện ngay các biện pháp dự phòng, tổ chức chống dịch theo nguyên tắc.
Ngăn chặn, phát hiện, cách ly, khoanh vùng, dập dịch, tiến hành điều trị.
Ưu tiên phát huy nguồn lực tại chỗ, kết hợp ngăn chặn đẩy lùi các mối đe dọa phi truyền thống.
Với phát triển kinh tế, bảo đảm an sinh xã hội.
Trong thời đại toàn cầu hóa, mở cửa, hội nhập quốc tế, thế giới đã trở thành ngôi nhà chung.
Do đó, an ninh, an toàn của quốc gia dân tộc không thể tách rời an ninh, an toàn của khu vực, thế giới và ngược lại.
Nhận thức sâu sắc điều đó, trên cơ sở luật pháp quốc tế, hiến trương Liên Hợp Quốc.
Tôn trọng độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ. Các quốc gia cần tăng cường mở rộng hợp tác.
Cùng nhau đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi các thách thức, nguy cơ cả truyền thống và phi truyền thống.
Xây dựng thế giới ổn định, an toàn, phát triển.
Thách thức an ninh phi truyền thống nhìn từ đại dịch Covid 19.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.